Tại thành phố Phan Rang Tháp Tràng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận và Sở Y tế đã tổ chức lễ phát động chiến dịch.
Người dân tự diệt muỗi, diệt lăng quăng, phòng chống dịch bệnh do virus Zika và sốt xuất huyết năm 2019.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm nâng cao nhận thức để mỗi cơ quan đơn vị địa phương bảo đảm sự an toàn.
Hướng đến mục tiêu phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Bệnh do virus Zika là bệnh truyền nhiễm cấp tính do muỗi truyền.
Virus này được phát hiện đầu tiên vào năm 1947 tại khu rừng Zika của Uganda, châu Phi.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, hiện nay đã có sự gia tăng các trường hợp mắc chứng đầu nhỏ ở trẻ sơ sinh.
Tại 43 quốc gia và vùng lãnh thổ thông báo các trường hợp nhiễm virus Zika.
Trong đó virus Zika đang lây lan mạnh tại Brazil, Colombia, Mexico.
Từ đầu năm 2016 đến nay, tại Ninh Thuận đã ghi nhận và chữa trị cho 260 ca mắc bệnh sốt xuất huyết.
Không có trường hợp nào tử vong.
Hiện chưa có vaccine phòng bệnh và thuốc điều trị.
Đặc hiệu, cho nên những biện pháp hữu hiệu nhất để phòng chống dịch bệnh do virus Zika và sốt xuất huyết.
Là tuyên truyền, hướng dẫn cộng đồng tham gia chiến dịch vệ sinh môi trường, tự diệt muỗi, diệt loang quăng.
Thường xuyên vệ sinh môi trường trong khu dân cư.
Tại buổi lễ này, Sở Y tế Ninh Thuận và các huyện, thành phố trong tỉnh đã ký cam kết.
Về việc triển khai chiến dịch diệt muỗi, diệt loang quăng, phòng chống dịch bệnh do virus Zika và sốt xuất huyết.
Quyết tâm không để dịch bệnh do xâm nhập và khống chế không để sốt xuất huyết bùng phát thành dịch lớn trên địa bàn tỉnh.